Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
tiếp tục chương trình kỳ họp thứ mười quốc hội khóa mười bốn
Trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội tiếp tục ngày thứ ba thảo luận tại hội trường về các vấn đề kinh tế xã hội.
Những tác động của thủy điện đến môi trường và đời sống của người dân.
Tiếp tục là chủ đề thu hút sự tranh luận của nhiều đại biểu Quốc hội.
Giải trình bổ sung về tính hai mặt của các công trình thủy điện.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh cho rằng chúng ta có quy trình pháp lý quan trọng.
Bài bản để quản lý các dự án đầu tư thủy điện đảm bảo hiệu quả của chúng.
Căn cứ luật đầu tư, các dự án này phải có báo cáo về kinh tế kỹ thuật.
Báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Những cái này là sẽ những nhân tố cơ bản để giúp cho các cấp có thẩm quyền quyết định đầu tư.
Sẽ đánh giá rằng xem những dự án đó là cái nào là chủ đạo và có hiệu quả hay không.
Và những cái mức độ mà tác động tiêu cực nó còn có cái gì.
Đối với các dự án thủy điện thì có những cái khâu rất quan trọng.
Đầu tiên là phải bổ sung quy hoạch.
Và khi khâu bổ sung quy hoạch thì xuất phát từ địa phương.
Và địa phương đều phải căn cứ theo các thông tư hướng dẫn như là thông tư 43 của Bộ Công Thương.
Để hướng dẫn về việc xem xét các dự án thủy điện để bổ sung quy hoạch.
Trong đó nói rõ cái tiêu chí để sử dụng đất là như thế nào.
Và nếu như vượt quá 10 hecta đất trong 1 megawatt như tôi đã trình bày ngày hôm qua.
Thì không được xem xét.
Hoặc là đất rừng tự nhiên thì cũng đã có hướng dẫn cụ thể thì không được xem xét cái này.
Tranh luận với Bộ trưởng Bộ Công Thương, đại biểu Quốc hội Nguyễn Thanh Hồng, tỉnh Bình Dương cho rằng.
Ở đâu có nhiều nhà máy thủy điện, ở đó gắn liền lũ quét, lũ ống, ngập lụt.
Các cụ ngày xưa còn nói câu là tức nước thì vỡ bờ.
Chúng ta làm nhiều đập thủy điện thì nó không vỡ chỗ thủy điện.
Đập thủy điện nhưng mà nó sẽ vỡ ở các chỗ khác.
Nước dâng cao nó phải tìm đường nó thoát.
Mà nó thoát, nó tạo ra trái quy luật tự nhiên, nó sẽ gây ra những hậu quả.
Tôi không phải là nhà khoa học.
Câu trả lời về nguyên nhân lũ lụt sạt lở.
Thì chính phủ và các nhà khoa học sẽ có ý kiến chính thức cuối cùng.
Nhưng mà cá nhân tôi nhận xét như thế và nhiều đại biểu Quốc hội quanh tôi đều có chung một cái nhận xét như tôi.
Các dự án thủy điện nó như là một cái quả bom nổ chậm.
Tôi cũng đồng tình chuyện đó.
Đây là nhận thức chủ quan về cái điều kiện khách quan.
Vấn đề đặt ra Bộ trưởng hiện nay là có đúng là như vậy không?
Nếu đúng là quả bom nổ chậm thì chúng ta phải tháo.
Nhưng tôi nghĩ là cũng không đến mức độ như quả bom nổ chậm.
Nếu đúng quả bom nổ chậm thì nguy hiểm quá.
Chúng tôi đề nghị là Bộ Công Thương kiểm soát chặt chẽ điều đó.
Và tôi đồng tình với cả những cái giải pháp mà Bộ Công Thương hiện nay đang kiểm soát.
Và chúng ta nên đồng tình chuyện đó.
Không có cái gì mà không có hai mặt cả.
Và chúng ta nhận thức được những cái tiêu cực, những cái hạn chế thì chúng ta có giải pháp hiệu quả.
Trong khi đó.
Đại biểu Lê Thanh Vân, đoàn Cà Mau dẫn chứng lợi ích của việc xây dựng thủy điện Sông Đà.
Với mục tiêu ban đầu là trị thủy, sau đó mới tới phát điện.
Nhờ có thủy điện này mà Hà Nội tránh được các trận lụt lịch sử.
Tuy nhiên, theo vị đại biểu này.
Cái mặt trái của thủy điện là cái gì?
Là sự lạm dụng trong cái việc xây dựng các cái nhà máy thủy điện.
Lựa chọn địa điểm, quy trình, quy phạm kỹ thuật.
Nói đến thủy điện tôi nghĩ rằng.
Các nhà chuyên môn phải nghĩ đến thủy công, thủy lực, tổ chức dòng chảy.
Phân nước để tránh thiệt hại cho nhân dân.
Nhưng đáng tiếc rằng một số cái chủ nhà máy điện đã lạm dụng quy trình đấy.
Để mà trục lợi thông qua phá rừng.
Để lấy cái nguồn gỗ quý của rừng tự nhiên.
Đấy là điều đáng lên án. Trước.
Phân tích trên, đại biểu cho rằng cần phải xem xét đánh giá khách quan nhiều chiều.
Thấy rằng con người là chủ thể vi phạm pháp luật do lợi ích nhóm gây ra.
Và chúng ta xử lý động cơ, mục đích của họ khi chọn địa điểm.
Các quy trình thủ tục để trục lợi, chứ không nên vì lũ lụt mà đổ hết cho thủy điện.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu tại buổi lễ.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Lãnh đạo, nguyên lãnh đạo chỉ huy, cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng qua các thời kỳ.
Bảy mươi năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, trải qua muôn vàn khó khăn gian khổ.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước, ngành công an và nhân dân giao phó.
Với lòng nhân ái vị tha đã kiên trì giáo dục, cảm hóa hàng vạn phạm nhân.
Trại viên, học sinh trở thành người lương thiện, có ích cho xã hội.
Trong đó có hàng vạn phạm nhân được đặc xá, được giảm thời hạn chấp hành hình phạt tù.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương và chúc mừng những chiến công, thành tích của lực lượng cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng đã nỗ lực phấn đấu đạt được trong suốt chặng đường 70 năm qua.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ cần thực hiện trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị lực lượng cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng thường xuyên tổ chức quán triệt sâu sắc và thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các chủ trương, đường lối.
Chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước về công tác thi hành án phạt tù, thi hành quyết định xử lý vi phạm hành chính.
Chủ động tham mưu và triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các cơ sở giam giữ, giáo dục, không để bị động bất ngờ.
Không ngừng nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác, tham mưu kịp thời với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an các chủ trương, giải pháp.
Tạo chuyển biến rõ nét trong công tác thi hành án phạt tù, thi hành biện pháp tư pháp đưa người vào cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Đổi mới, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác giáo dục cải tạo, thực hiện nghiêm túc chế độ, chính sách, pháp luật đối với phạm nhân, học sinh, trại viên.
Tạo môi trường lành mạnh để họ yên tâm cải tạo, sớm hoàn lương trở về với gia đình và cộng đồng xã hội.
Triển khai thực hiện có hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tăng cường công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng. Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước.

Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga tại Việt Nam tới chào từ biệt nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác.
Bày tỏ vui mừng năm 2020, Việt Nam và Liên bang Nga kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam luôn coi trọng củng cố và tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan an ninh thực thi pháp luật của Liên bang Nga không ngừng được tăng cường trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao sự đóng góp tích cực của Đại sứ Konstantin Vasilievich Vnukov trong nhiệm kỳ công tác, đã nỗ lực thúc đẩy và đưa quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan Liên bang Nga lên tầm cao mới, trở thành một trong những trụ cột quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng dù trên cương vị công tác nào, Đại sứ Konstantin Vasilievich Vnukov sẽ tiếp tục vun đắp sự phát triển quan hệ hợp tác Việt Nam Liên bang Nga.
Làm cầu nối, mở rộng quan hệ hợp tác hiệu quả hơn nữa giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan an ninh thực thi pháp luật của Liên bang Nga.
Nhân dịp này, thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ sự chia sẻ, cảm thông sâu sắc đối với những thiệt hại do dịch COVID-19 tại Liên bang Nga.
Tin tưởng bằng các biện pháp quyết liệt cũng như việc nghiên cứu thành công vaccine, Liên bang Nga sẽ sớm vượt qua đại dịch covid mười.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Konstantin Vasilievich Vnukov khẳng định.
Liên bang Nga luôn coi trọng và mong muốn thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự ở mỗi nước.
Tin tưởng mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga nói chung và quan hệ hợp tác tin cậy giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan an ninh, thực thi pháp luật Liên bang Nga nói riêng không ngừng được củng cố và phát triển.
Cũng trong chiều qua, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến làm việc với Công an tỉnh Đồng Tháp.
Về công tác bảo đảm an ninh trật tự khu vực biên giới.
Theo báo cáo, thời gian qua, Công an Đồng Tháp đã triển khai thực hiện tốt các mặt công tác công an.
Nắm dự báo tình hình ngoại biên biên giới, kịp thời tham mưu cho tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh và lãnh đạo Bộ Công an có đối sách phù hợp, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự.
Trên tuyến địa bàn biên giới Đồng Tháp Previang, không để xảy ra xâm nhập phá hoại.
Trốn tránh cách ly y tế làm phát sinh dịch bệnh covid mười chín.
Công tác đối ngoại, quan hệ hợp tác với chính quyền nhân dân và lực lượng vũ trang tỉnh Prey Veng.
Và một số tỉnh, thành phố của Vương quốc Campuchia được duy trì tốt, thường xuyên và ngày càng gắn bó chặt chẽ.
Không để các thế lực thù địch phản động lợi dụng tuyến biên giới để tiến hành hoạt động chống phá vào nội địa.
Không để các loại tội phạm hoạt động phức tạp trên tuyến biên giới Đồng Tháp Prey Veng.
Đến nay, Công an Đồng Tháp đã bố trí 40 đồng chí công an chính quy công tác ở công an 8 xã biên giới.
Đảm bảo mỗi xã 5 đồng chí công an chính quy, đã triển khai xây dựng nhà ở công vụ cho công an 8 xã biên giới.
Và bố trí một tổ công tác chuyên trách đảm bảo an ninh biên giới gồm 5 sĩ quan.
Được đào tạo chuyên môn nghiệp vụ và ngoại ngữ tiếng Khmer.
Kết luận buổi làm việc, Thượng tướng Bùi Văn Nam đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả đạt được.
Của Công an tỉnh Đồng Tháp trong thời gian qua, đồng thời yêu cầu thời gian tới.
Công an Đồng Tháp thực hiện tốt các biện pháp nghiệp vụ, làm tốt công tác nắm tình hình, không để đột xuất bất ngờ xảy ra.
Tăng cường quản lý nhà nước về an ninh trật tự, thực hiện tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Tăng cường hoạt động đối ngoại với lực lượng chức năng tỉnh Prey Veng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự khu vực biên giới.
Và tập trung bảo vệ thành công Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.